Tiếp tục cập nhật thông tin về những ảnh hưởng của tình hình mưa lũ những ngày vừa qua.
Cụ thể, tại sông Danh, đoạn qua xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây nguy hiểm.
Đây là lần đầu tiên khu vực này ghi nhận tình trạng trên, khiến bà con nơi đây vô cùng lo lắng và hoang mang.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những ngày gần đây, gia đình anh Mai Trung cũng như nhiều gia đình khác trong khu vực rất lo lắng khi chứng kiến cảnh dọc bờ sông Gianh bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều điểm sạt lở ăn sâu vào ngay sát nhà, tạo thành một hố sâu sát chân tường khiến người dân hết sức hoang mang. Khi thấy vết nứt thì là bây tôi cũng có thông báo qua bên cán bộ xã thì xã họ cũng có điện cho huyện, họ cũng có về. Rồi bây tôi cũng không nghĩ là em sạt lở máu như vậy, vậy là sạt lở một cái là bây tôi chạy ra thì cả một dãy này là xuống hết. Rồi bây tôi cũng đêm mai cái đêm chỉ là cũng ngủ trong nhà được, cũng ở trong nhà. Bây tôi cũng lo lắng cũng không biết làm răng để mà.
Xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa có 11 thôn, trong đó 6 thôn sống dọc sông Gianh và đều bị sạt lở.
Có hơn 30 hộ cần phải di rời vì tình trạng sạt lở đã ăn sâu vào đến gần sát nhà ở.
Trước mắt có 10 hộ dân bị sạt lở nghiêm trọng nhất cần được di rời khẩn cấp.
Giải pháp trước mắt thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo di dời các cái hộ chịu ảnh hưởng đến ở tạm tại các cái nhà của bà con anh em trong khu vực.
Còn về cái hướng giải quyết thì chúng tôi đang đề nghị cấp trên xem xét để đây là có cái giải pháp phòng chống sạt lở để đảm bảo ổn định đời sống của bà con nhân dân.
Hiện nay cả người dân và chính quyền địa phương đang hết sức lo lắng.
Nguy cơ sạt lở còn có thể tiếp diễn do Quảng Bình mới bước vào mùa mưa lũ.
Do đó, các ngành các cấp liên quan của tỉnh Quảng Bình cần sớm có những giải pháp cụ thể để khắc phục tình trạng sạt lở bờ sông Gianh, bảo đảm cuộc sống người dân địa phương.